Để hoàn thiện các tiêu chí về đích nông thôn mới kiểu mẫu, huyện Hải Hậu xác định bên cạnh việc phát triển kinh tế xã hội.
Thì nâng cao dân trí, đẩy mạnh phong trào xây dựng xã hội học tập là một trong những nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Thời gian qua, các cấp ủy chính quyền huyện Hải Hậu đã tích cực thực hiện đề án đẩy mạnh phong trào học tập suốt đời trong gia đình, dòng họ, cộng đồng.
giai đoạn 2018-2020, qua đó đã tạo nên nhiều chuyển biến. Đối với Hải Hậu chúng tôi là toàn thể nhân dân cũng rất là nhận thức rất là sâu sắc dưới cái sự chỉ đạo của Đảng, mà Đảng ở đây trực tiếp là huyện ủy, ủy ban dân huyện và đến đảng bộ các xã thì người ta coi trọng, rất coi trọng việc học.
Nhận thức, cốt lõi của học tập suốt đời và xã hội học tập cần phải được xây dựng, phát triển và phát huy từ chính nhân tố gia đình, dòng họ, thôn xóm.
Các cấp ủy Hải Hậu đã kết hợp với Hội khuyến học huyện để ra bộ tiêu chí cụ thể để đánh giá, kiểm tra, giám sát và công nhận các danh hiệu.
Đến thời điểm hiện tại, toàn huyện có trên 54.
Gia đình được công nhận là gia đình học tập, 601 dòng họ học tập, gần 500 thôn xóm tổ dân phố, 121 đơn vị và 22 xã là cộng đồng học tập, dẫn đầu toàn tỉnh Nam Định.
Sau khi nhận được cái chỉ thị của cấp trên về xây dựng xã học tập thì chúng tôi đã soạn toàn bộ các cái tài liệu và cái tiêu chí của Trung hội Khuyến học Việt Nam ra mời toàn thể chủ tịch của các xã, tức là chủ tịch khuyến học các xã lên để tập huấn một ngày.
Và sau đó thì chủ tịch khuyến học.
Của xã này về tập huấn cho các chi hội.
Trung tâm học tập cộng đồng của xã Hải Long 7 năm liền là đơn vị xuất sắc toàn huyện.
Thời gian qua, 17 trên 17 xóm, 18 dòng họ, 3 nhà trường, trạm y tế đã thành lập được chi hội khuyến học, hoạt động tích cực hiệu quả với nguồn quỹ lên tới hàng tỷ đồng.
Bên cạnh việc hỗ trợ hàng trăm học sinh nghèo vượt khó có điều kiện đến trường.
Nhiều câu lạc bộ sinh hoạt cộng đồng dành cho mọi lứa tuổi đã ra đời để củng cố và nâng cao đời sống văn hóa tinh thần cho người dân.
Mục tiêu trọng tâm của đề án đẩy mạnh phong trào học tập suốt đời trong gia đình, dòng họ, cộng đồng đến năm 2030.
Ở giai đoạn này là làm cho mỗi người dân trong xã hội trở thành lao động có nghề, có năng suất lao động cao, có năng lực sáng tạo trong sản xuất.
Để từ đó nâng cao mức sống, cải thiện đời sống vật chất và tinh thần của gia đình mình, góp phần vào việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Từ đầu năm 2018, nhờ nguồn quỹ khuyến học trên 13,5 tỷ đồng, huyện Hải Hậu đã phối hợp chặt chẽ với Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện.
Trung tâm cộng đồng ở các xã tổ chức hàng trăm lớp dạy nghề chuyển giao khoa học công nghệ, tư vấn kỹ thuật miễn phí cho bà con.
Trong đó đề cao phương châm cần gì học nấy, học để làm ngay.
Nhiều hộ gia đình đã tìm ra những hướng đi phát triển kinh tế phù hợp, thoát nghèo, cho thu nhập ổn định, góp phần nâng thu nhập bình quân đầu người của toàn huyện đạt gần 40 triệu đồng một năm. Ngành giáo dục đào tạo và phong trào khuyến học, khuyến tài của huyện nhà.
Có một mối quan hệ rất là mật thiết với nhau. Chính từ cái nhận thức đó là trong cái công tác giảng dạy cũng như công tác khuyến học khuyến tài có một cái sự phối hợp chặt chẽ. Đối với giáo dục của người lớn thì chúng tôi tập trung là làm tốt công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật cho nhân dân, tổ chức các lớp tập huấn về đào tạo nghề, là truyền nghề, nâng cao khoa học kỹ thuật để nhằm nâng cao cái năng suất.
Trong năm 2018, huyện Hải Hậu phấn đấu có 80% gia đình học tập, 70% dòng họ học tập và 95% cộng đồng học tập.
Phong trào xã hội học tập suốt đời hoạt động hiệu quả đã góp phần.
Giúp Hải Hậu tiến gần hơn đến đích nông thôn mới kiểu mẫu theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 26.